Thưa quý vị, đã 3 ngày từ khi xảy ra vụ cháy chung cư mini tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, làm 56 người tử vong.
Nhiều người dân vẫn chưa hết bàng hoàng xót xa.
Ngay sau vụ hỏa hoạn nghiêm trọng, công tác hỗ trợ các nạn nhân đã được cơ quan chức năng triển khai cấp bách.
Chung tay chia sẻ trước những mất mát và thiệt hại về người và vật chất sau vụ cháy.
Nhiều người dân và tổ chức đã đứng ra hỗ trợ giúp đỡ những nạn nhân xấu số.
Cũng như những người dân sinh sống tại tòa nhà để sớm ổn định cuộc sống.
Đây cũng là lúc để mỗi chúng ta thấy được lòng yêu thương, sự sẻ chia và nghĩa đồng bào trong hoàn cảnh gian khó.
Và những hình ảnh xúc động này đã được cư dân mạng chia sẻ rất nhiều trong những ngày vừa qua.
Trên mạng xã hội Facebook, những ngày qua, hàng loạt bài viết kêu gọi ủng hộ.
Hỗ trợ các nạn nhân trong vụ cháy.
Cư mini được đăng tải. Các bài viết với nội dung hỗ trợ chỗ ở, thức ăn, nước uống đều nhận được sự ủng hộ rất lớn từ cộng đồng mạng.
Nhiều gia đình còn sẵn sàng nhường lại cả căn nhà chuẩn bị cho thuê.
Và khẳng định sẽ cho ở miễn phí đến khi các nạn nhân ổn định lại cuộc sống.
Bên cạnh đó, tại con ngõ 29 phố Khương Hạ.
Nhiều người dân từ các quận huyện của thành phố Hà Nội đã vận chuyển các nhu yếu phẩm về đây.
để trả lời cho các bạn
để giúp đỡ các nạn nhân
Và rất nhiều địa điểm tại các tổ dân phố thuộc phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cũng đặt các bàn tiếp nhận hỗ trợ.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ cảm xúc đau xót, mong muốn với sự hỗ trợ của mọi người.
Những mất mát đau thương của gia đình nạn nhân sẽ vơi đi phần nào.
Mong các nạn nhân và gia đình sẽ vượt qua được những mất mát.
Không gì bù đắp được.
Những sự hỗ trợ từ mỗi người tuy nhỏ nhưng cộng lại sẽ là sức mạnh vô cùng lớn.
Người Việt Nam là vậy, khó khăn mới thấy tình đồng bào thật cao cả.
Lướt mạng xã hội đều là những bài viết mong muốn hỗ trợ nhằm giảm thiểu thiệt hại cho các nạn nhân.
Bản thân là sinh viên dù không nhiều, nhưng em cũng muốn chia sẻ hỗ trợ tháng lương làm thêm của mình.
Gửi đến gia đình các nạn nhân.
Không chỉ người dân mà các cơ quan nhà nước đã có nhiều chính sách thiết thực.
Để san sẻ phần nào khó khăn với các gia đình gặp nạn.
Theo đó, thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ 37 triệu đồng một người tử vong.
Và 12 triệu 400 ngàn đồng một người bị thương.
Ngoài ra, sẽ hỗ trợ sinh viên, công nhân, người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ.
Mỗi cá nhân 1.500.000 đồng một người một tháng trong 6 tháng.
Hỗ trợ toàn bộ chi phí tại bệnh viện đối với người bị thương trong vụ hỏa hoạn phải điều trị.
Tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em của các gia đình trong vụ hỏa hoạn.
Mức 5 triệu đồng một trẻ.
Cùng với đó, rất nhiều các cơ quan đoàn thể thuộc các bộ ban ngành đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà.
Và hỗ trợ cả vật chất lẫn tinh thần tới các nạn nhân xấu số.
Sự trợ giúp thiết thực từ các cơ quan nhà nước vô cùng thiết thực.
Tôi nghĩ ai cũng sẽ thương xót và buồn.
Sự việc này cũng chính là lời cảnh tỉnh với những người đang kinh doanh dịch vụ cho thuê nhà.
Và cả những người đi thuê.
Và tuân thủ các quy định, biện pháp về phòng cháy chữa cháy để bảo vệ chính mình và gia đình.
Những lúc thế này mới cảm nhận được tấm lòng và tinh thần đoàn kết của người dân Việt Nam mình.
Chúng tôi cảm thấy rất cảm kích.
Trong vụ cháy đã xuất hiện những người anh hùng thầm lặng, sẵn sàng hy sinh bản thân để giúp đỡ mọi người.
Đó là những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Dưới cơn mưa lớn vẫn nỗ lực giành giật từng phút giây để cứu nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy.
Là anh Nguyễn Đăng Văn, 30 tuổi, quê ở Bắc Ninh làm nghề shipper, đã dũng cảm lao vào đám cháy đêm ngày 12 tháng 9 để cứu được 10 người.
Là các thành viên đội hỗ trợ sơ cứu miễn phí Fast Anger đã thức xuyên đêm cùng lực lượng chức năng cứu các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn.
Sau đó lại tiếp tục lên đường cứu hộ các vụ tai nạn giao thông.
Những hành động nghĩa cử cao đẹp đó đã nhận được những lời cảm ơn, cảm phục từ khắp cộng đồng mạng.
Đội cứu hộ tình nguyện, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và nhân dân đã nỗ lực tận tâm hết mình để cứu giúp những người bị mắc kẹt.
Rất tiếc là căn nhà có vị trí tiếp cận vô cùng khó khăn nên để lại hậu quả đau lòng chưa từng có.
Mong rằng các cơ quan sẽ tiếp tục có biện pháp nghiêm minh, trừng trị những sai phạm phòng cháy chữa cháy để không có những đau lòng đáng tiếc xảy ra.
Đọc những bài viết này mình rớt nước mắt vì vừa cảm động trước tấm lòng của các anh hùng, vừa đau xót trước sự mất mát về người và tài sản.
Sau sự việc này sẽ là một bài học về trang bị kỹ năng thoát hiểm cho mọi người.
Những mất mát đau thương trong vụ cháy trung cư mini sẽ không có gì bù đắp được.
Nhưng tấm lòng chia sẻ, hỗ trợ từ các cơ quan nhà nước, các mạnh thường quân và người dân sẽ chia sẻ phần nào những khó khăn của nạn nhân và gia đình.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Cũng từ đây, mỗi người dân nên tự ý thức về công tác phòng cháy để tránh những mất mát đáng tiếc có thể xảy ra về người và tài sản.